Tỉnh Yên Bái tổ chức kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông năm học 2018-2019.
Với hơn 8.500 em học sinh dự thi tại 25 điểm thi trên địa bàn tỉnh.
Kỳ thi năm nay, thí sinh dự thi với ba môn ngữ văn, toán và ngoại ngữ.
Chung quanh các điểm thi luôn được bảo mật tuyệt đối an toàn.
Tại trường phổ thông trung học chuyên Nguyễn Tất Thành, sau khi kết thúc môn thi ngữ văn.
Hầu hết các thí sinh đều vui vẻ vì đề thi rất sát với chương trình học tập.
Đề thi cũng không quá khó so với khả năng của các em.
Cũng trong buổi thi môn đầu tiên, tại điểm thi này không có thí sinh nào bỏ thi, vi phạm quy chế thi.
Kỳ thi tuyển sinh này sẽ diễn ra trong hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 6.